Thưa quý vị, sáng nay với tỷ lệ phiếu tán thành rất cao, đạt gần.
94%, Quốc hội đã thông qua nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Cụ thể với 480 đại biểu tham gia, có 467 đại biểu tán thành, chiếm tỷ lệ 93.
Quốc hội đã thông qua dự thảo nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Nghị quyết gồm 3 điều, trong đó quy định cụ thể về thẩm quyền, trách nhiệm của các cơ quan có liên quan.
Cụ thể là Bộ Công an, các trại giam thuộc Bộ Công an, các tổ chức trong nước để tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Đồng thời, quy định các nguyên tắc về đảm bảo an ninh an toàn trong quá trình tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Phục vụ hiệu quả công tác giáo dục cải tạo, tái hòa nhập cộng đồng cho phạm nhân, tạo điều kiện giúp phạm nhân tìm kiếm việc làm sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Các thu nhập của tổ chức hợp tác với trại giam từ kết quả lao động, hướng nghiệp, học nghề của phạm nhân ngoài trại giam trong thời gian thí điểm được miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Các ngành nghề tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam. Các trường hợp phạm nhân được đưa ra khu lao động, hướng nghiệp, dạy nghề ngoài trại giam.
Nghị quyết có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 9 năm 2022 và được thực hiện trong 5 năm.
Ngày hôm qua, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, công an các tỉnh Quảng Ninh, Thái Nguyên.
Tranh chuyên án triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Vào ngày 30 tháng 5, các lực lượng phối hợp triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức đặt cược nhị phân BO trên trang sfxcapital.com.
Với quy mô 90 triệu đô la Mỹ, triệu tập 32 đối tượng liên quan, thu giữ 32 điện thoại di động, 24 máy vi tính, 5 xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Phòng 5 thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án số 03 của Bộ Công an.
Về tăng cường phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh COVID-19.
Thành tích trên cũng đã phản ánh sự phối hợp tích cực, hiệu quả giữa Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Với công an các địa phương, qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan.
Khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Tương Dương.
Đồng chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa chia xóa điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn huyện Tương Dương.
Thu giữ số lượng lớn tăng vật cùng với nhiều loại vũ khí nóng.
Sau một thời gian nắm tình hình, chiều ngày 15 tháng 6 tại khu vực xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công Kha Văn Bảy, trú tại huyện Tương Dương. Tức là quân ở cầm khẩu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một vũ khí quân dụng, 17 viên đạn, 7 khẩu súng tự chế và 50 viên ma túy tổng hợp, 2,5 gram heroin.
Được biết, Bảy là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, thường sử dụng lựu đạn và súng quân dụng khi mua bán ma túy.
Liên quan đến.
Cô gái bị bạn trai đánh tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai vừa khởi tố vụ án hình sự và tiến hành thực nghiệm hiện trường.
Để làm rõ tố cáo Phạm Văn Tùng đánh tử vong bạn gái.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận hành vi tát và đẩy bạn gái khiến nạn nhân ngã, chấn thương sọ não, tử vong.
Kết quả điều tra xác định tối 15 tháng 3, Tùng đón bạn gái về nhà riêng, sau đó cả hai đi ăn, nghi phạm có uống rượu.
Sáng ngày hôm sau, hai người mâu thuẫn, Tùng đã chửi bới tát bạn gái rồi đẩy ngã nạn nhân từ trên giường xuống nền nhà.
Chiều hôm sau, nạn nhân bị sốt và được đưa đi cấp cứu.
Bác sĩ chẩn đoán nạn nhân bị chấn thương sọ não kín.
Đến ngày 27 tháng 3 thì tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục lấy lời khai đối tượng để mở rộng điều tra.
Tòa án nhân dân huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt Mai Duy Khánh 36 tháng tù cho hưởng án treo.
Mai Thị Thanh Tuyền 30 tháng tù cho hưởng án treo cùng với tội giữ người trái pháp luật.
Đây là hai chị em ruột.
Theo cáo trạng, sáng sớm ngày 23 tháng 12 năm 2021.
Đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Thống Nhất kiểm tra đột xuất cơ sở giết mổ gia cầm trái phép tại xã Gia Kiệm do Khánh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn liên ngành bắt quả tang Khánh và hai người làm thuê.
Trong đó có Mai Thị Thanh Tuyền, chị ruột của Khánh, đang giết mổ gà, chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Bị bắt quả tang, Khánh đã có hành vi chống đối cản trở.
Mặc dù biết hành vi trên là cản trở người thực hiện công vụ và giữ các thành viên trong đoàn kiểm tra là trái với pháp luật.
Nhưng để giúp sức cho Khánh, Tuyền đã khóa cổng giữ đoàn kiểm tra bên trong nhà của Khánh, không cho đoàn ra ngoài.
Sau đó Khánh và Tuyền bỏ đi rời khỏi hiện trường.
Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đã khống chế thành công đối tượng ngáo đá lấy xe cấp cứu điều khiển gây náo loạn tại bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Hiện đối tượng đã được đưa vào bệnh viện để điều trị.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 15 tháng 6, một người đàn ông chưa rõ danh tính mang theo dao vào bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Lấy xe cấp cứu của bệnh viện rồi điều khiển gây náo loạn trong khuôn viên.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 và cảnh sát giao thông nhanh chóng đến hiện trường, tiếp cận thuyết phục đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà lái xe ra khỏi bệnh viện.
Khi đến trước cổng bệnh viện, đối tượng lái xe tông vào bên hông trạm gác bảo vệ, sau đó lao tiếp vào gốc cây ven đường.
Đối tượng nhanh chóng bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế, rất may không có người dân nào bị ảnh hưởng.
Công an quận Ninh Kiều cho biết sau khi chữa trị cho đối tượng sẽ tiến hành lấy lời khai phục vụ công tác điều tra xử lý.
Đã phối hợp mật phục bắt giữ được đối tượng Trần Duy Sơn, trú tại phường Hội Thương, thành phố Pleiku về hành vi cướp giật tài sản.
Việc phá thành công vụ án đã mang lại niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Chỉ trong khoảng thời gian từ ngày 17 tháng 5 đến ngày 28 tháng 5 năm 2022, trên địa bàn phường Phù Đồng, thành phố Pleiku.
Đã liên tiếp xảy ra bốn vụ cướp giật tài sản táo tợn.
Đối tượng gây án điều khiển xe máy lượn lờ trên các tuyến đường, khi phát hiện phụ nữ đeo trang sức đã ép sát.
Rồi ra tay cướp giật. Hành vi cướp giật táo tợn của đối tượng đã gây hoang mang, lo lắng cho người dân trên địa bàn.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Pleiku đã nhanh chóng xác định và bắt giữ được đối tượng gây án là Trần Duy Sơn.
Sau khi tôi cướp 4 sợi dây chuyền và tôi đã đem bán trên các địa bàn thành phố Pleiku, Gia Lai được số tiền hơn 30 triệu đồng. Nhưng mà số tiền đó đã tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.

Phường Phù Đồng, thành phố Pleiku, khi thấy bà Đặng Thị Nộ, sinh năm 1959, điều khiển xe máy.
Trên cổ có đeo dây chuyền vàng, Sơn đã ép sát, nhanh tay cướp giật rồi tẩu thoát.
Khi biết tin cơ quan công an bắt giữ được đối tượng gây án, bà Nộ rất vui mừng.
Ép xe cô đứng lại là nó giật cần cổ phía trước cô, nó chụp luôn cả dây cả mặt luôn. Về nhà.
Cô nói với chú với thằng con cô nói là đi ra báo công an.
Cái con mắt sợi dây chuyền cũng thấy là công an giỏi nhất á.
Đối tượng của các vụ cướp giật vừa qua.
Thực hiện rất là táo bạo, manh động, gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Trước tình hình trên thì Giám đốc Công an tỉnh, trưởng Công an thành phố Pleiku đã quyết liệt chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phải nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Đội cảnh sát hình sự chúng tôi đã huy động lực lượng, áp dụng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp với công an các xã phường trên địa bàn thành phố tổ chức tuần tra mật phục.
Đến ngày 30 tháng 5 thì đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an.
Phường Phù Đổng tổ chức mật phục và bắt giữ được đối tượng khi đối tượng đang trên đường đi gây án.
Với tinh thần đấu tranh chấn áp tội phạm đến cùng, các chiến sĩ cảnh sát hình sự công an thành phố Pleiku.
Đã và đang mang lại niềm tin yêu trong quần chúng nhân dân, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Với hành vi sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook để cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Nguyễn Phúc Nhường, chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã bị công an huyện Trà Ôn ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Vào ngày 2 tháng 6, đội an ninh công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã mời làm việc và lập biên bản vi phạm hành chính đối với Nguyễn Phúc Nhường.
Là chủ tài khoản Facebook Tập Sống Đều vì đã đăng tải thông tin video bịa đặt sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Tại cơ quan công an, Nhường khai nhận trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Tại tỉnh lộ 901 qua xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn có xảy ra tai nạn giao thông.
Nhường đang ở gần đó nên đã đến hiện trường vụ tai nạn, dùng điện thoại di động quay lại và sau đó dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Để đăng đoạn video lên mạng xã hội kèm nội dung không đúng sự thật.
Cơ quan chức năng xác định hành vi của Nhường là vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
nên đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính bảy năm triệu đồng